Kiểm tra xem có lực lượng chức năng làm nhiệm vụ trên đường không. Sau đó thì các đối tượng mới thông tin cho nhau thì an toàn thì các đối tượng mới vận chuyển ma túy về.
Quá trình các đối tượng hoạt động thì cũng chủ yếu là hoạt động bằng cái phương tiện là ô tô.
Mà cái đoạn các cái cung đường cũng như là cái khoảng cách, cái độ dài cái đối tượng, cái đường, đoạn đường đối tượng hoạt động này là rất là dài.
Nên là có những cái trường hợp mà chúng tôi phải sử dụng bằng phương tiện là xe máy.
Nhiều khi là sử dụng phương tiện xe máy.
Mà bám theo các đối tượng trên một cái đoạn đường hàng trăm km, mấy trăm km cơ.
Từ tỉnh nọ sang tỉnh kia mà có những thông ngày đêm.
Có những cái hôm mà chúng tôi phải đi thông ngày đêm để bám sát, bám theo các đối tượng.
Và rà soát cũng như là theo dõi đấy.
Thì là đâm ra là chính là như thế là nó khó khăn, là nhiều khi là phải nhịn đói.
Anh em là thay nhau mà cũng đi một cái quãng đường nó dài mà nó mệt mỏi.
Cho đến 13 h ngày 3 tháng 11 năm 2010.
Các mũi trinh sát nhận được thông tin Lý Văn Thắng và Lý A Nính đã rời khỏi nhà bằng xe gắn máy.
Đang di chuyển trên quốc lộ 70.
Nhận định thời cơ đã đến, tất cả các trinh sát nhận lệnh vào vị trí.
Khi xe của Lầu A Hà di chuyển đến khu vực cầu Khe Lách.
Thuộc địa phận xã Sơn Thủy, huyện Văn Bản, tỉnh Lào Cai.
Thì bị yêu cầu dừng lại kiểm tra.
Tự kế, ban chuyên án đã yêu cầu Hà vẫn di chuyển bằng ô tô của mình đến nơi đã giao hẹn. Trên xe, các trinh sát đã áp sát và ẩn nấp để tránh việc Lầu A Hà có động thái kháng cự.
Cũng như bị các đối tượng phát hiện.
Tại cơ quan điều tra, trước sự chứng kiến của cơ quan chức năng và chính quyền địa phương.
Lực lượng công an đã kiểm tra và phát hiện trong lốp xe dự phòng dưới gầm xe ô tô của Lầu A Hà.
Có chứa 40 bánh heroin, được gói thành 20 gói bọc rất cẩn thận.